các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Với khẩu hiệu nhà tôi ba đời chữa bệnh nan y, bà con gọi cho tôi trị xương khớp, đường huyết về chỉ số đẹp chỉ sau một liệu trình, vân vân.
Việc xuất hiện với tần suất dày đặc không chỉ người lướt xem bị ám ảnh mà còn khiến nhiều người tiêu dùng thiếu cảnh giác đã bị các đối tượng này trục lợi, rơi vào cảnh tiền mất, tật mang.
Để hiểu rõ hơn về câu chuyện tổng đài chữa bệnh hay lừa đảo, ngay sau đây xin mời quý vị cùng đến với tiểu mục Trong tầm ngắm. Nếu bạn là người thường xuyên hoạt động trên mạng xã hội thì không khó bắt gặp những clip.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Tình trạng suy gan và có thể gây vào chứng hôn mê gan và có thể bệnh nhân đi vào tử vong. Thưa quý vị, trong thời gian vừa qua có rất nhiều vụ việc lừa đảo mạo danh bác sĩ để tư vấn bán thuốc chữa bệnh được chúng tôi phản ánh.
Dù đã được cảnh báo nhưng những chiêu trò này vẫn tiếp tục tràn lan trên mạng xã hội và ngay tại chính các cơ sở y tế.
Đáng nói, thủ đoạn của các đối tượng ngày càng tinh vi.
Mới đây, Bệnh viện Nội tiết Trung ương tiếp tục nhận được phản ánh của nhiều người dân qua đường dây nóng.
Về việc có một số đối tượng giả mạo là nhân viên y tế, đội ngũ chuyên gia, thậm chí lợi dụng danh.
Tiếng của các lãnh đạo Bệnh viện Nội tiết Trung ương để lừa đảo.
Với nhiều thủ đoạn tinh vi, các trang giả mạo này đã thực hiện tư vấn, khám chữa bệnh trực tuyến.
Giới thiệu bán thuốc điều trị bệnh tiểu đường, bệnh tuyến giáp, mồ hôi tay chân và các bệnh nội tiết khác nhằm trục lợi từ người bệnh.
Tôi rất muốn là gì? Là không những cá nhân tôi là người đã bị xúc phạm trong trường hợp này.
Bị giả mạo thì danh dự cũng sẽ bị tổn thương.
Vì rất nhiều người bệnh là biết đến tiếng tôi, chỉ cần nghe fanpage thì nghĩ rằng đấy là tôi.
Rất mong muốn là Bộ Y tế và các cơ quan chức năng thì chúng ta chủ động hơn nữa để chúng ta xử lý trường hợp này.
Vì đây là gì? Vi phạm pháp luật là hết sức rõ ràng.
Và cái thứ hai nữa là để bảo vệ người dân không những là gì là mất mát về kinh tế mà chính là bảo vệ tốt hơn nữa cho sức khỏe người dân.
Hiện tượng bác sĩ online, tổng đài chữa bệnh diễn ra ngày càng phổ biến.
Thậm chí nhiều đối tượng xấu đã lợi dụng điều này nhằm trục lợi từ người bệnh.
Theo các chuyên gia, có những loại thuốc được quảng cáo trên mạng hiện chưa được cấp phép lưu hành trên thị trường. Hiện nay rất.
chứ hiện nay phần lớn họ cứ tự nhận ra truyền để cho nó có tiếng để lừa đảo
Cháu ngày nay. Chứ hiện nay phần lớn là họ cứ tự nhận gia truyền để cho nó có tiếng, để lừa đảo. Tổng đài chữa bệnh cùng những thần dược trên mạng đã khéo léo lôi kéo.
Rụ rỗ lòng tin của người bệnh vào những bài thuốc không rõ thành phần, nguồn gốc.
Và những thần dược này đang vi phạm nội dung quảng cáo trên mạng xã hội như thế nào?
Những chuyên gia trong lĩnh vực tội phạm học cũng khuyến cáo đối với người bệnh và người nhà.
Cần nâng cao cảnh giác, không để các đối tượng mạo danh lừa đảo gây thiệt hại không đáng có.
Hiện nay thì cái vấn đề liên quan đến đảm bảo về sức khỏe của bản thân là rất là quan trọng. Thế.
Nhưng mà để đảm bảo cái việc mà chúng ta tiếp cận vào các cái đối tượng mà thực hiện các hành vi lừa đảo như thế này.
Chúng tôi cho rằng là trước khi mà chúng ta nói chuyện với lại bất kỳ một người nào mà thực hiện các hoạt động về tư vấn.
Thì chúng ta phải am hiểu với lại những người mà chúng ta tiếp cận.
Cái thứ hai nữa là tìm hiểu về những cái thông tin, kể cả người ta đưa ra những cái thông tin cho mình thì.
Trong quá trình lắng nghe và tư.
Vấn từ những cái thông tin đó chúng ta cũng phải biết cách lựa chọn và đánh giá những cái thông tin.
Từ những cái cơ sở uy tín và những cái thông tin một cách nó xác thực và khoa học.
Thay vì trao niềm tin vào những vị thần y online, tổng đài sức khỏe.
Cùng những lời quảng cáo mật ngọt chết ruồi.
Bệnh nhân cần đến thăm khám tại cơ sở y tế uy tín.
Được nhà nước cấp phép hoạt động để tránh tiền mất tật mang.
Còn về phía các cơ quan quản lý nhà nước.
Thì dứt khoát phải có luật.
Anh muốn không phải anh muốn nói gì thì anh nói.
Anh đưa lên quảng cáo, anh thích cái gì thì anh quảng cáo.
Tuyên truyền để cho phục vụ những mục đích cá nhân của anh.
Anh có cái lợi là cái anh lấy cái câu view rồi anh làm cái này cái khác.
Thì anh phải chấp nhận, nếu mà anh sai thì anh phải đền.
Thậm chí anh phải chịu những cái án phạt về mặt hình sự.
Đây là một cái vấn đề không thể nào mà xem nhẹ được nữa.
Bởi vì nó làm ảnh hưởng đến tính mạng người bệnh.
Thưa quý vị, trước tình.
Trạng ngày càng xuất hiện nhiều trường hợp người bệnh rơi vào cảnh tiền mất tật mang.
Các đối tượng tự xưng là bác sĩ lương y để tư vấn bệnh.
Lừa đảo thực phẩm bảo vệ sức khỏe là thuốc chữa bệnh để bán sản phẩm.
Sẽ phải đối mặt với những mức xử phạt như thế nào?
Kính mời quý vị cùng theo dõi tiểu mục Pháp luật và Chính sách ngay sau đây.

Đối với hành vi quảng cáo sai sự thật.
Có thể bị xử phạt hành chính theo quy định tại khoản 5, điều 34, Nghị định 38.
Phạt tiền từ 60 triệu đồng đến 80 triệu đồng.
trừ trường hợp quy định tại khoảng bốn năm mươi một b bốn năm mươi hai một sáu mươi c một sáu mươi một ba mươi tám hai nghìn hai mươi một
Điều 52, khoảng 1 điều 60, điểm C khoảng 1 điều 61, Nghị định 38/2021. Đối với hành vi quảng cáo sai sự thật.
Nếu đủ yếu tố cấu thành tội phạm thì có thể bị xử phạt hình sự theo điều 190.
Bộ luật hình sự năm 2015.
Về tội quảng cáo gian dối với mức phạt như sau.
Người nào quảng cáo gian dối về hàng hóa, dịch vụ.
Đã bị xử phạt vi phạm hành chính về hành vi này.
Hoặc đã bị kết án về tội này.
Chưa được xóa an tích mà còn vi phạm.
Thì bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 100 triệu đồng.
Hoặc bị phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Thưa quý vị, pháp luật đã quy định xử phạt là thế.
Song vì đồng tiền, vì lợi ích cá nhân.
Mà nhiều đối tượng vẫn bất chấp để trục lợi sai trái.
Ngay trên tính mạng, sức khỏe của người dân.
Đó là những hành vi vô lương tâm đáng bị cả xã hội lên án.
Còn chúng ta khi cảm thấy không khỏe.
Hãy đến ngay các cơ sở y tế được cấp phép.
Để các bác sĩ có thể thăm khám trực tiếp và tư vấn cho chúng ta.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Alo 389 tuần này.
Quý vị quan tâm các chương trình Alo 389 của truyền hình Công an Nhân dân.
Có thể tải app ANTV Go trên các thiết bị di động để xem lại chương trình.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này tuần sau.